Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 12 năm 2021.
Tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ họp thứ 10.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Và tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Than Quảng Ninh.
Các nhiệm kỳ 2015 2020, nhiệm kỳ hai nghìn.
Và đồng chí Vũ Anh Tuấn, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh, Bí thư Đảng ủy Than Quảng Ninh.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Than Quảng Ninh và Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Đã vi phạm nguyên tắc, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra, giám sát để nhiều tổ chức đảng.
Lãnh đạo và cán bộ các đơn vị cấp dưới vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Về quản lý khai thác than tại tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian dài và nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật, một số đã bị xử lý hình sự.
Ban cán sự Đảng, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác kiểm tra, thanh tra để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác tham mưu.
Ban hành cơ chế chính sách và quản lý cấp phép khai thác than tại tỉnh Quảng Ninh.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong ban hành.
Và tham mưu ban hành văn bản cơ chế chính sách có nội dung trái pháp luật.
Trong cấp phép khai thác than tại tỉnh Quảng Ninh.
Những vi phạm của các tổ chức cá nhân nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Để tình trạng khai thác than trái phép diễn ra phức tạp, kéo dài, thất thoát tài nguyên khoáng sản.
Gây khó khăn cho hoạt động quản lý, khai thác tài nguyên.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, gây bức xúc trong xã hội.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định như sau.
Cảnh cáo tập thể Ban Thường vụ Đảng ủy Than Quảng Ninh.
Các nhiệm kỳ 2015, 2020 và hai nghìn.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Cảnh cáo các đồng chí sau.
Vũ Anh Tuấn, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Bí thư Đảng ủy Than Quảng Ninh.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Bùi Văn Ngợi, Ủy viên Ban Thường vụ.
Trưởng ban tuyên giáo Đảng ủy Than Quảng Ninh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy Công ty Than Hạ Long.
Đỗ Cảnh Dương, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam.
Lại Hồng Thanh, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam.
Khiển trách Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2020-2025 và các đồng chí như sau.
Ngô Hoàng Ngân, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh.
Bí thư Đảng ủy Than Quảng Ninh.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Giai đoạn từ tháng 11 năm 2013 đến tháng 5 năm hai nghìn mười tám.
Nguyễn Linh Ngọc, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cao Hoàng Phương, Đảng ủy viên Tổng cục, Bí thư tri bộ, Vụ trưởng Vụ khoáng sản.
Trịnh Minh Cương, nguyên bí thư tri bộ, nguyên Cục trưởng Cục Kiểm soát hoạt động khoáng sản miền Bắc.
Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh, Ban Cán sự Đảng, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Hãy nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, chỉ đạo và xem xét trách nhiệm.
Xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan đến các hành vi vi phạm nêu trên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương sẽ tiếp tục kiểm tra, làm rõ vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam và một số cá nhân có liên quan.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 8 về vi phạm của Đảng đoàn Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2017-2022, xem xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Về xử lý kỷ luật tổ chức đảng và đảng viên.
Cảnh cáo với các đồng chí.
Nguyễn Thị Xuân Thu, nguyên Bí thư Đảng đoàn, nguyên Chủ tịch Trung ương Hội.
Trần Quốc Hùng, Ủy viên Đảng đoàn, Phó Chủ tịch Trung ương Hội.
Đặng Minh Châu, nguyên ủy viên kiêm Chánh văn phòng Đảng đoàn, nguyên trưởng ban tổ chức cơ quan Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Khiển trách đồng chí Nguyễn Hải Anh, Ủy viên Đảng đoàn, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Trung ương Hội.
Bí thư Đảng ủy Cơ quan Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Đinh Bá Tuấn, Bí thư chi bộ, nguyên tổng biên tập tạp chí điện tử Nhân đạo và Đời sống.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Đảng.
với đảng đoàn hội chữ thập đỏ việt nam nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
Sau khi xem xét đề nghị của Tỉnh ủy Hà Giang về thi hành kỷ luật, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Sùng Minh Xính, Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng Ban Nội chính.
Tỉnh ủy Hà Giang đã vi phạm các nguyên tắc tổ chức sinh hoạt của Đảng.
Quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương, vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài chính, buông lỏng lãnh đạo, quản lý, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để nhiều cán bộ cấp dưới vi phạm bị xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Sùng Minh Xính. 4.
Xem xét kết quả giám sát một số tổ chức đảng và đảng viên, bên cạnh những ưu điểm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng nhận thấy.
Ban cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo nhiệm kỳ 2016-2021 có một số vi phạm khuyết điểm trong việc ban hành và tổ chức thực hiện quy chế làm việc.
Công tác tổ chức cán bộ, tham mưu xây dựng và thực hiện các cơ chế chính sách, biên soạn sách giáo khoa, đầu tư công.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng cần được tiếp tục kiểm tra và làm rõ. 2.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy, đồng chí Trần Đức Quận, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh.
Và đồng chí Trần Văn Hiệp, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo, kiểm tra, giám sát để xảy ra một số vi phạm, khuyết điểm trong quản lý nhà nước.
Về lâm nghiệp, đầu tư đất đai, nhà ở và bảo vệ môi trường.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng và đồng chí Trần Đức Quận.
Đồng chí Trần Văn Hiệp hãy nghiêm túc kiểm điểm và rút kinh nghiệm, kịp thời khắc phục, chỉ đạo kiểm tra, xem xét.
Xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân có vi phạm, khuyết điểm đã được chỉ ra, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kiểm điểm đánh giá công tác năm 2019.
Xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng hai trường hợp và quyết định.
Số nội dung quan trọng khác.